Tại trụ sở Quốc hội Ai Cập ở thủ đô Cairo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có cuộc hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Ai Cập Ali Abdel Aan.
Tại buổi hội kiến, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam luôn coi trọng việc duy trì quan hệ hữu nghị truyền thống với Ai Cập trên các kênh nhà nước, quốc hội, chính phủ và giao lưu nhân dân.
Hoan nghênh Quốc hội Ai Cập vừa qua thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị Ai Cập Việt Nam và mong muốn nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước tăng cường giao lưu, trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm để thúc đẩy quan hệ liên nghị viện, góp phần củng cố quan hệ tốt đẹp giữa hai quốc gia, dân tộc.
Chủ tịch Quốc hội Ai Cập Ali Abdel Aan khẳng định tuy hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao được 55 năm, nhưng quan hệ chính thức giữa hai nước đã được đặt nền móng từ khi Chủ tịch Hồ Chí Minh đến Ai Cập hơn một thế kỷ trước đây.
Khi người đang trên con đường cứu nước.
Chủ tịch Quốc hội Ai Cập Ali Abdel Aan giao nhóm nghị sĩ hữu nghị Ai Cập Việt Nam làm đầu mối thúc đẩy quan hệ hợp tác, tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau giữa hai nước, hai quốc hội.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị các cơ quan nghị viện hai nước thúc đẩy các hoạt động trao đổi đoàn các cấp, phối hợp và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn liên nghị viện quốc tế và khu vực.
Đặc biệt giữa các ủy ban của hai quốc hội nhằm trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm lập pháp. Đồng thời, tăng cường vai trò giám sát của hai quốc hội trong việc thúc đẩy thực hiện hiệu quả các hiệp định, thỏa thuận mà hai nước đã ký, góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương.